Tính đến nay, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Nam đã tiếp nhận số tiền hơn 3,4 tỷ đồng.
Cùng 5 tấn gạo, các nhu yếu phẩm khác và vật tư y tế từ các tập thể, cá nhân, doanh nghiệp.
Ủng hộ giúp địa phương phòng chống dịch COVID-19.
Toàn bộ số tiền và hàng hóa, nhu yếu phẩm này sẽ được Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tỉnh phân bố kịp thời để phục vụ cho công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Nhất là hỗ trợ cho người dân tại các khu cách ly tập trung.
Ngoài ra, Hội đồng Hương Quảng Nam tại tp Hcm cũng tiếp nhận 450 triệu đồng, 2 tấn gạo.
Và nhiều nhu yếu phẩm để hỗ trợ bà con Quảng Nam đang sinh sống, lao động, học tập.
Tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh gặp khó khăn do dịch bệnh.